Trước tình hình phức tạp của dịch COVID-19 và xuất hiện trường hợp lây nhiễm ra cộng đồng.
Chiều qua tại cuộc họp của Chính phủ về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Trong việc không tuân thủ quy định về cách ly, phòng chống dịch.
Thủ tướng chỉ đạo tp Hcm thực hiện cấp bách thần tốc việc điều tra truy vết cách ly mọi đối tượng F1, F2.
Không để dịch thành vòng tuần hoàn thứ ba lây nhiễm ra cộng đồng.
Thủ tướng yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm của tổ chức cá nhân trong việc không tuân thủ quy định.
Về cách ly, phòng chống dịch dẫn đến xuất hiện các ca lây nhiễm trong cộng đồng thời gian vừa qua.
Thủ tướng cũng đồng ý tạm dừng các chuyến bay thương mại.
Chỉ thực hiện các chuyến bay đưa người Việt Nam về nước đối với các trường hợp đủ điều kiện.
Các hãng hàng không của Việt Nam khi có chuyến bay về nước.
Phải thực hiện nghiêm túc các quy định về cách ly đối với tổ bay.